Theo Bộ Y tế, tính đến 6 giờ sáng ngày 6 tháng 4, đây là buổi sáng thứ hai liên tiếp Việt Nam không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới nào.
Đến thời điểm hiện tại, tổng số ca mắc vẫn là 241 trường hợp, 150 người từ nước ngoài trở về, chiếm 62,2%, 91 người lây nhiễm thứ phát, trong đó 61 người thuộc ổ dịch trong nước.
Ngày hôm qua mùng 5 tháng 4, Việt Nam chỉ ghi nhận duy nhất một ca mắc mới.